Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản số 4453 chấp thuận đề nghị của liên ngành Tài nguyên và Môi trường, Tài chính, Xây dựng, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn về chính sách hỗ trợ khi giao đất tái định cư cho các hộ thuộc địa bàn xã Nam Sơn thực hiện dự án di dân vùng ảnh hưởng môi trường bán kính 500 m của khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Theo đó, để giải quyết khó khăn sau khi nhà nước thu hồi đất và đảm bảo cho người dân có điều kiện mua đất tái định cư, theo chủ trương của Ủy ban Nhân dân thành phố, Hà Nội cho phép Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn áp dụng chính sách hỗ trợ khác khi giao đất tái định cư tại khu tái định cư xã Nam Sơn với mức hỗ trợ khác là 1.359.000 đồng một mét vuông đất được giao tái định cư.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã ban hành quyết định số 5639 về việc cho phép Ủy ban nhân dân huyện Sóc.
Sơn thực hiện nhiệm vụ chuẩn bị đầu tư dự án di dân vùng ảnh hưởng môi trường, kết hợp trồng cây xanh, tạo hành lang cách ly với nội dung chủ yếu sau.
Di rời toàn bộ hộ dân trong vùng ảnh hưởng môi trường, bán kính 500 m từ khu xử lý chất thải Sóc Sơn của ba xã Bắc Sơn, Nam Sơn, Hồng Kỳ ra ngoài, tạo hành lang cách ly bằng cây xanh để cải thiện môi trường cho khu vực.
Thời gian thực hiện dự án năm 2020 đến năm 2021.
Giao Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn triển khai nhiệm vụ được giao, đảm bảo tiến độ, chất lượng và tuân thủ đúng các quy định hiện hành về quản lý đầu tư xây dựng công trình.